Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, cao điểm của mùa nắng nóng năm nay sẽ xảy ra trong các tháng tháng 5, tháng 6, tháng 7.
Từ cuối tháng 7, cường độ nắng nóng sẽ giảm dần do mưa rào và dông. Mưa bão và áp thấp nhiệt đới sẽ xảy ra nhiều hơn ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong năm tại các tỉnh Bắc Bộ có thể đạt mức từ 38 đến 39 độ, một số nơi như Sơn La, Hòa Bình có thể xuất hiện nắng nóng đến 40 độ C.
Tại Trung Bộ, nắng nóng gay gắt hơn, đạt 39 40 độ, có nơi 41 42 độ.
Những nơi có thể xuất hiện nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao nhất trên 37 độ C là khu vực Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Hà Nội và vùng núi từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Nhiệt độ có thể đạt 37 ba mươi tám độ, các khu vực còn lại sẽ phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Đợt nắng nóng đầu tháng 5 tại Bắc Bộ hiện nay mới là đợt nắng nóng trên diện rộng đầu tiên trong năm 2018.
Muộn hơn so với mọi năm, thường tháng 4 hàng năm đã bắt đầu có nắng nóng.
Nắng nóng năm 2018 xảy ra muộn do trong tháng 4, mưa tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ xảy ra nhiều bởi không khí lạnh vẫn hoạt động khá đều đặn.
Mỗi đợt không khí lạnh rồn xuống lại mang theo mưa và khiến cho nhiệt độ không tăng cao.